Hiện nay, tỉnh Quảng Trị đang vào mùa nắng nóng và cũng là thời kỳ cao điểm.
Đồng bào vùng cao đốt nương làm rẫy, điều này tiềm ẩn nguy cơ cháy rừng trên địa bàn.
Trước thực trạng trên, các ngành chức năng của tỉnh Quảng Trị đang triển khai nhiều giải pháp để phòng chống cháy rừng.
Đây là khu vực rừng trồng thuộc địa bàn thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Thời điểm này, trời nắng nóng và gió phơn thổi mạnh nhưng người dân vẫn triển khai công việc đốt nương làm rẫy.
Ban quản lý rừng phòng hộ Hướng Hóa Đắc Rông tỉnh Quảng Trị quản lý 26.000 ha rừng.
Để hạn chế được nguy cơ cháy rừng, ban quản lý đã phối hợp với lực lượng bộ đội biên phòng tăng cường thêm một số chốt tại khu vực nhạy cảm.
Ban quản lý rừng phòng hộ đã chuẩn bị cái tinh thần ngay từ đầu năm, phối hợp đặc biệt với là lực lượng chính quyền địa phương, phối hợp với biên phòng là trực nhiều cái điểm chốt các cái vùng biên, luôn luôn tuần tra canh gác và là trực 24/24. Đồn biên phòng Hương Phùng thường xuyên phối hợp với các ban quản lý bảo vệ rừng xác định các khu vực trọng điểm.
Đối với bà con để có thể phát nương làm rẫy và đặc biệt là đốt rừng.
Và xác định các khu vực có thể xảy ra nguy cơ cháy rừng để không bị động đối với các tình huống xảy ra.
Nhờ làm tốt công tác phòng chống cháy rừng nên nhiều năm qua, khu vực rừng phòng hộ thuộc lưu vực sông Thạch Hãn chưa xảy ra vụ cháy rừng nào.
Có được như vậy là nhờ sự vào cuộc đồng bộ từ chủ rừng đến người dân sống gần khu vực rừng trồng.
để công tác phòng chống cháy rừng có hiệu quả trên tất cả các tuyến các cơ quan chức năng ở tỉnh quảng trị đã tăng cường thêm lực lượng

Phòng chống cháy rừng có hiệu quả trên tất cả các tuyến, các cơ quan chức năng ở tỉnh Quảng Trị đã tăng cường thêm lực lượng, tăng.
Cường thời gian tuần tra, phối hợp với các chốt chống dịch của lực lượng bộ đội biên phòng để cùng tham gia phòng chống cháy rừng, đồng thời bảo đảm cho phòng chống dịch COVID-19.